Trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã có mưa to kéo dài, gây ngập úng tại nhiều khu vực.
Hiện chính quyền các địa phương đang nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả.
Là địa bàn cuối nguồn của suối Nậm La, lưu lượng nước từ thượng nguồn đổ về lớn.
Do đó từ 3 giờ sáng ngày 31 tháng 8, trên địa bàn xã đã xảy ra ngập úng trên diện rộng.
Toàn bộ diện tích lúa, hoa trồng hai bên bờ suối đã bị ngập hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, xã Chiềng Xôm bị ngập trên 60 ha diện tích hoa màu, ao cá, trong đó có 40 ha hoa. Để đảm bảo tránh thiệt hại tài sản cũng như là tính mạng của bà con nhân dân, thì Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão của xã cũng đã chỉ đạo các bản tiểu khu, đặc biệt là di rời bà con nhân dân ở vùng thấp ra khỏi cái nơi mà có nguy cơ bị ngập lụt và có thể là có lũ quét. Vấn đề thứ hai là huy động các.
Cụm dân cư, nơi mà có thể là gây ra cái thiệt hại về người và tài sản. Đối với vùng trũng thì giúp cho bà con nhân dân đấy là sơ tán tài sản cũng như để đảm bảo tính mạng. Thì.
Hiện nay thì cái lượng nước đang lên dâng cao thì ban chỉ huy phòng chống lụt bão của xã cũng đã chỉ đạo anh em ở trong ban xuống đến các bản tiểu khu để thống kê thiệt hại, để báo cáo với thành phố để có hướng biện pháp khắc phục.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La, toàn tỉnh có mưa lớn.
Lượng mưa phổ biến từ 30 đến 100 mm.
Tại Mộc Châu, Vân Hồ, lượng mưa đo được từ 13 h đến 19 h ngày 30 tháng 8 là 88 mm.
Mưa lũ cũng làm thành phố Sơn La gây ngập úng trên 70 hectare lúa.
Hàng trăm hộ gia đình bị nước ngập vào nhà, nhiều tuyến đường giao thông liên xã, liên bản bị chia cắt.
Rất may trên địa bàn thành phố không có thiệt hại về người.
Về tình hình lụt trên địa bàn thành phố thì chính thức là khoảng độ từ 1:30 đến 2 giờ đêm sáng.
Vì cái thời điểm này cái giao thông đi lại nó ít.
Nó lụt ở một số cái.
Điểm cục bộ như phường Quyết Tâm, rồi phường Triềng Cơi, rồi xã Triềng Xôm và xã Triềng Cọ.
Sau khi nhận được cái tin lũ lụt như thế thì Ủy ban thành phố đã chỉ đạo các đồng chí các lãnh đạo phòng ban, đặc biệt.
Cơ quan phòng chống bão lũ đây đi cùng phối hợp xã để kiểm tra các đơn vị.
Đến giờ phút này thì có thể nói là cơ bản lũ đã rút.
Theo dự báo từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Trong những ngày tới, trên địa bàn thành phố và các huyện của tỉnh Sơn La tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tiềm ẩn nguy cơ gây lũ ống, lũ quét, sạt lở đất và đá lăn.
Do đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La chỉ đạo các địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến nhân dân, nêu cao cảnh giác, chủ động phòng chống lũ, bão.
Chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị phục vụ cho công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức trực 24 trên 24 giờ, chủ động thực hiện phương châm 4 tại chỗ để khắc phục hậu quả khi có bão lũ xảy ra.